Xin được chuyển sang thông tin tại Hải Phòng, thưa quý vị. Công an thành phố Hải Phòng, Phòng An ninh mạng và Phòng phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao vừa phát hiện vụ mua bán thiết bị công nghệ cao nhằm mục đích gian lận trong thi cử.
Ngày 2 tháng 7, cơ quan công an phát hiện một đối tượng sinh năm 2002 trú tại quận Hải An đang mua bán thiết bị công nghệ cao phục vụ gian lận thi cử.
Tăng vật thu giữ gồm 15 bộ thiết bị tai nghe siêu nhỏ, một điện thoại Nokia và đã được kết nối dây dẫn có gắn một micro nhỏ và bốn tai nghe siêu nhỏ.
Đối tượng khai nhận khi sử dụng, người dùng cho hạt tay nghe siêu nhỏ vào lỗ tai, điện thoại lắp sim và micro được giấu trong quần áo để liên lạc ra ngoài phòng thi.
Điều tra mở rộng, cơ quan công an đã triệt đối tượng Lê Xuân Tùng trú tại tỉnh Phú Thọ là người bán số thiết bị trên.
Công an đã thu giữ tiếp 14 bộ thiết bị tay nghe siêu nhỏ.
Camera ngụy trang cùng hàng trăm linh kiện điện tử để lắp ráp thành các thiết bị ghi âm, ghi hình phục vụ cho gian lận trong thi cử.